Thủ tướng cho rằng đây là kinh nghiệm cần phát huy khi đất nước ở trong vùng thiên tai.
Về tình hình kinh tế xã hội, nếu như tăng trưởng quý 1 đạt 5,15% kế hoạch, quý 2 lên 6,28% thì quý 3 đã tăng trưởng đột biến.
Tăng trưởng đó nằm ở các khu vực sản xuất, dịch vụ, nông nghiệp, chế biến chế tạo và đạt được 7,46%.
Nếu không có thiên tai lớn xảy ra, nếu không chủ quan trong chỉ đạo điều hành, thì với tốc độ tăng trưởng này sẽ đạt được mục tiêu đề ra trong tăng trưởng.
Sau nhiều năm, chúng ta hoàn thành toàn diện, vượt mức tất cả 13 chỉ tiêu mà Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội đã giao cho Chính phủ điều hành.
Trong đó có 5 chỉ tiêu vượt và 8 chỉ tiêu đạt.
Trong đó có nhiều chỉ tiêu chất lượng quan trọng mà lấy từ động lực phát triển sản xuất dịch vụ chứ không phải là tăng trưởng từ tín dụng hoặc là khai khoáng.
không chỉ về kinh tế mà nước ta còn đạt được tăng trưởng
Ta còn đạt được nhiều kết quả quan trọng trên các lĩnh vực văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại, an sinh xã hội.
Tuy vậy, Thủ tướng lưu ý để hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2017 thì tuyệt đối không được chủ quan.
Trong thảo luận tại phiên họp này, cần phải đưa ra những ý kiến để tập trung chỉ đạo, điều hành quyết liệt các nhiệm vụ, giải pháp đề ra để có thể hoàn thành được hệ thống chỉ tiêu trong tăng trưởng GDP.
Thủ tướng lưu ý, việc giải ngân vốn đầu tư công tuy được cải thiện rất nhiều nhưng vẫn chưa đạt yêu cầu.

Trong trường hợp cần thiết, Chủ tịch Đại hội đồng sẽ tổ chức các cuộc tham vấn với đại diện các nhóm khu vực, đại diện các nước thành viên của các nhóm khu vực để thảo luận, tìm giải pháp cho các vấn đề quan trọng, còn nhiều vướng mắc chưa được giải quyết trong khuôn khổ WIPO. Running up of this assembly during my
trong trường hợp cần thiết chủ tịch đại hội đồng sẽ tổ chức các cuộc tham vấn với đại diện các nhóm khu vực đại diện các nước thành viên của các nhóm khu vực
Cũng là người đại diện cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Một cái khu vực phát triển kinh tế rất năng động.
Thì thay mặt cho đoàn Việt Nam, chúng tôi nhiệt liệt chúc mừng cho Đại sứ Dương Chí Dũng.
Đây thể hiện cái năng lực làm việc, khả năng của nhà ngoại giao chuyên nghiệp Dương Chí Dũng.
Ngoài ra, đây cũng thể hiện gì?
Việt Nam chúng ta đã có một vị thế mới trong các tổ chức quốc tế.
Trong quá trình xây dựng và phát triển mối quan hệ hợp tác với WIPO.
Phái đoàn Việt Nam tại Geneva đã thiết lập mối quan hệ hợp tác chặt chẽ và tin cậy với WIPO.
Thực hiện chức năng đầu mối liên hệ trực tiếp với WIPO.
Để xử lý các vấn đề chuyên môn theo yêu cầu và chỉ đạo của các cơ quan chức năng.
Một cách kịp thời và hiệu quả.
Nhằm bảo vệ tối đa lợi ích quốc gia nói chung và các doanh nghiệp Việt Nam nói riêng.
Tiếp nối chương trình.
Bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng 10,5% trong 9 tháng.
Nguy cơ vỡ đê hồ Giao Hét 1, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến chỉ đạo.
Về việc xử lý giá trị doanh nghiệp, điều chỉnh cơ cấu cổ phần bán lần đầu.
Khi cổ phần hóa công ty mẹ Tổng công ty Sông Đà.

Giao quyết định và chịu trách nhiệm về việc xử lý giá trị doanh nghiệp.
Phần cổ phần hóa gồm dự án hầm đường bộ qua đèo Ngang.
Dự án quốc lộ 1A đoạn tránh thành phố Hà Tĩnh.
Khoản chi phí tái cấu trúc và khoản đầu tư tài chính theo quy định của pháp luật.
Cơ cấu cổ phần phát hành lần đầu của công ty mẹ Tổng công ty Sông Đà như sau.
Cổ phần nhà nước chiếm 51% vốn điều lệ đến hết năm hai nghìn mười chín.
Năm 2020 bán tiếp phần vốn nhà nước còn nắm giữ tại doanh nghiệp này.
Xuống dưới 50% vốn điều lệ.
Cổ phần bán ưu đãi cho người lao động trong doanh nghiệp.
Theo quy định tại khoản 1 và khoản 2 điều 48 Nghị định số 59/2011.
Ngày 18 tháng 7 năm 2011 của Chính phủ, chiếm 0,18% vốn điều lệ.
Cổ phần bán đấu giá công khai chiếm 48,82% vốn điều lệ.
Theo Tổng cục Thống kê, tính chung 9 tháng.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Đạt trên 2.900 tỷ đồng.
10,5% so với cùng kỳ năm trước.
Xét theo ngành hoạt động.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa 9 tháng.
Ước tính đạt trên 2.185 tỷ đồng.
Chiếm 74,9 tổng mức.
Và tăng 10,5 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành hàng lương thực thực phẩm tăng 9,8.
Tổng cục Thống kê phân tích.
Doanh thu dịch vụ lưu trú, ăn uống tăng khá.
Do lượng khách quốc tế và du lịch trong nước.
chín tháng năm nay tăng mạnh
và hoạt động hàng lương thực thực phẩm
Động ăn uống ngoài gia đình không còn bị ảnh hưởng.
Của sự cố môi trường biển.
tại các tỉnh miền trung năm hai nghìn mười sáu
Đáng chú ý, doanh thu du lịch lữ hành chỉ.
Chín tháng qua, ước tính đạt 26.

Chiếm 0,9 tổng mức.
Và tăng 14,4 so với cùng kỳ năm trước.
Tính riêng trong tháng 9.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Ước tính đạt hơn 336 tỷ đồng.
Tăng trên 12% so với cùng kỳ năm trước.
Sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Công Thương đã tổ chức khai mạc chương trình.
Nhận diện hàng Việt Nam.
Tự hào hàng Việt Nam.
Và chương trình Sinh viên nhận diện hàng Việt Nam.
Tới dự lễ khai mạc có lãnh đạo.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các bộ ngành trung ương, Bộ Công Thương.
Cùng hơn 500 sinh viên.
Đến từ các trường đại học cao đẳng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau 8 năm triển khai thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.

do bộ chính trị phát động
Bộ Công Thương đã tổ chức nhiều hoạt động.
Nhằm khuyến khích và định hướng tiêu dùng của người dân.
Nhiều sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Đã chinh phục được người tiêu dùng Việt Nam.
Cuộc vận động không chỉ góp phần thúc đẩy sản xuất.
Nâng cao uy tín của doanh nghiệp Việt Nam.
Mà còn có ý nghĩa tích cực.
Trong việc thực hiện các giải pháp.
Để giữ vững ổn định sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm đời sống của nhân dân.
Chương trình nhận diện hàng Việt Nam.
Tự hào hàng Việt Nam năm 2017.
Được tổ chức nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động, phổ biến sâu rộng đến mọi đối tượng.
Để người tiêu dùng nhận thức đúng.
Chất lượng sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Góp phần nâng cao sức cạnh tranh cho các sản phẩm.
Cũng như xây dựng thương hiệu và nhận diện hàng Việt.
Tạo sự chuyển biến thực chất.
Trong công tác quản lý chất lượng hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Ghi nhận sự đóng góp của các doanh nghiệp.
Đã nỗ lực sáng tạo để tạo ra.
Các sản phẩm Việt Nam chất lượng cao.
Vì người tiêu dùng Việt hướng đến người tiêu dùng toàn cầu.
Vừa qua tại thành phố Melbourne của Úc.
Đã diễn ra Ngày Thanh long Việt Nam.
Sự kiện do Thương vụ Việt Nam.
Phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam.
Hội Doanh nhân Việt Nam tại Úc tổ chức.
Nhằm chào đón và quảng bá.
Trái thanh long của Việt Nam.
Đã vào được thị trường nước này.
Sự kiện được tổ chức sau hơn một tuần.
Kể từ khi những lô hàng thanh long tươi đầu tiên.
Được nhập khẩu vào Australia.
Hưởng ứng Ngày Thanh long Việt Nam.
Rất đông bà con Việt kiều.
Du học sinh cũng như người Australia.
Và du khách quốc tế ở Melbourne.
Đã đến thưởng thức mua thanh long Việt Nam.
Dù giá thanh long trái mùa ở Australia.
Hiện lên tới 30 đô la Úc.
Tương đương 540 đồng một kg.
Song thanh long của Việt Nam.
Với chất lượng bảo đảm, mẫu mã đẹp.
Màu sắc tươi bắt mắt.
Nên rất được khách hàng ưa chuộng.
Khi chúng ta đã nhập được thanh long vào thị trường.
Thì có nghĩa là chúng ta đã có một cái chứng chỉ.
Để sau này.
Xuất khẩu được sang những cái thị trường khác.
Khó tính hơn hoặc là khó tính ngang.
Bằng như thị trường cũ.
Cho nên chúng tôi đánh giá là cái việc.
Mà thanh long vào thị trường Úc ấy, nó là.
Nó như là một cái tấm bằng.
Để chúng ta có thể xuất khẩu sang được.
Các cái nước khác.
Australia là một thị trường triển vọng.
Đối với trái cây Việt Nam.
Đặc biệt là mùa thu hoạch các loại trái cây.
Giữa Việt Nam và Australia thường lệch nhau.
Nên không vấp phải sự cạnh tranh từ trái cây của nước sở tại.
Thậm chí giá bán còn cao hơn.
So với trái cây chính vụ.
Với việc mở ra một thị trường mới là Australia.
Trái thanh long của Việt Nam được kỳ vọng.
Là một trong nhóm các trái cây xuất khẩu.
Đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, sâm Ngọc Linh.
Một trong năm loại dược liệu quý hiếm.
Trên thế giới là loại sâm hay bị làm giả.
Trà trộn để lừa bán cho người tiêu dùng.
Vì vậy, phiên chợ sâm Ngọc Linh.
Hàng tháng với chất lượng bảo đảm.
Và giá cả hợp lý.
Đã được Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My.
Tỉnh Quảng Nam tổ chức ngay dưới.
Chân núi Ngọc Linh.
Phiên chợ đầu tiên đã thu hút đông đảo người dân.
Và du khách tham gia.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại Quảng Nam.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh đầu tiên.
Diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 10.
Với 20 gian hàng trưng bày giới thiệu.
Bày bán củ sâm Ngọc Linh.
Và các sản phẩm được chế biến từ sâm.
Ngoài ra tại phiên chợ này.
Còn có 30 gian hàng trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm đặc trưng.
Của miền núi Quảng Nam.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh là nơi để người dân trồng sâm.
Doanh nghiệp trồng và sản xuất.
Chế biến sâm và các sản phẩm từ sâm.
Gặp gỡ trao đổi với khách hàng.
Nhằm mở rộng thị trường tiêu thụ.
Khi phiên chợ này diễn ra.
Thì mình đã lên.
Trên xã Ngọc Linh.
Xã Ngọc Linh của huyện Nam Trà My.
Để mình thu gom sâm.
Về mình bán phiên chợ này.
Trong quá trình mà về đây vừa vào phiên chợ này bán.
Thì có hai lớp kiểm định.
Thứ nhất là.
Của xã Ngọc Linh.
Và thứ hai nữa là cơ quan chức năng.
Để mà thẩm định được cái sâm.
Thật sự tôi rất là hạnh phúc.
Khi đến với một cái hội chợ sâm như thế này.
Và được tận mắt.
Chứng kiến được những cái cụ sâm.
Của núi Ngọc Linh.
Của người dân bản địa đem ra trưng bày.
Và buôn bán tại cái hội chợ như thế này.
Và khi mà lên đến đây.
Thì cảm giác của tôi rất là.
Sung sướng và tôi muốn.
Tại nơi mà sản sinh ra.
Một cái loại sâm quý như thế này.
Tại phiên chợ sâm Ngọc Linh.
Du khách sẽ được tham quan, trao đổi.
Tìm hiểu quy trình trồng.
Chăm sóc cây sâm Ngọc Linh.
Với những người nông dân trồng sâm.
Bên cạnh đó, du khách sẽ được mua sâm củ Ngọc Linh.
Và các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh thật.
Bảo đảm chất lượng.
Chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra.
Đảm bảo và trong suốt phiên chợ.
Sẽ không có cái xăm giả.
Và sản phẩm xăm giả.
Được trà trộn vào đây.
Việc tổ chức cái phiên chợ sâm Ngọc Linh.
Ở huyện Nam Trà My này có ý nghĩa rất lớn.
Thứ nhất là.
Nó góp phần hạn chế cái việc là xâm giả.
Hiện nay đang trôi nổi trên thị trường.
Thứ hai là.
Kết hợp giữa cái việc bán sâm Ngọc Linh.
Thì sẽ bán các loại hàng nông sản phẩm.
Ở khu vực miền núi.
Thứ ba đó là phát triển.
Phiên chợ này.
Để từng bước hoàn thiện để làm các dịch vụ.
Kéo theo, ví dụ như là phát triển về du lịch.
Thứ tư là.
Thông qua cái việc mà tổ chức phiên chợ này.
Sẽ góp phần tiêu thụ cái đầu ra.
Nhất là về sâm.
Về các loại dược liệu.
Về nông sản phẩm cho người dân ở địa phương.
Và đây cũng là một cái cách để.
Người dân tìm đến với cái thị trường tiêu thụ.
Một cách là nhanh nhất.
Đỡ tốn kém cái chi phí vận chuyển.
Mà vẫn có thể bán hàng được.
Theo kế hoạch, phiên chợ sâm Ngọc Linh.
Sẽ tổ chức định kỳ trong 3 ngày đầu hàng tháng.
Tại khu vực trung tâm huyện Nam Trà My.
Phiên chợ này sẽ góp phần tôn vinh, quảng bá.
Giới thiệu về cây sâm Ngọc Linh.
Và các sản phẩm được chế biến từ cây dược liệu.
Quý hiếm này đến với du khách trong.
Và ngoài tỉnh.
Đặc biệt thông qua các phiên chợ.
Nhằm góp phần ngăn chặn nạn sâm giả trôi nổi trên thị trường.
Và giúp cho người tiêu dùng mua được sâm củ Ngọc Linh.
Và các sản phẩm từ sâm bảo đảm chất lượng.
Vừa qua tại nhà triển lãm mỹ thuật.
Thành phố Hà Nội.
Đã diễn ra buổi triển lãm mang tên.
Thu, trưng bày hàng chục bức tranh sơn dầu.
Về mùa thu Hà Nội.
Và nhiều vùng miền khác trên đất nước.
Của họa sĩ Nguyễn Minh Sơn.
mười chín bức tranh phong cảnh mùa thu
Của Nguyễn Minh Sơn tại triển lãm.
Mang đặc trưng của một nước Việt Nam nông nghiệp.
Những hình ảnh truyền thống.
Quen thuộc như mái nhà tranh.
Dòng sông, con đò, cây cầu, tán cây.
Hòa quyện trong khung cảnh bình dị.
Êm ả của làng quê Việt.
Tranh phong cảnh là thể loại phổ biến.
Nhưng Nguyễn Minh Sơn đã tạo được phong cách riêng.
Khi sử dụng kỹ thuật dùng bút và dao nhuần nhuyễn.
Tạo nên những hiệu ứng ngẫu nhiên.
Khiến cho mỗi bức tranh của anh.
Có những nét riêng chấm phá, mạnh mẽ.
Chuyển động rất linh hoạt.
Tranh phong cảnh của Nguyễn Minh Sơn.
Mang tính ước lệ, không nặng nét riêng vùng miền nào.
Nhưng nhìn vào tranh, người xem có thể đoán biết được.
Đây là phong cảnh Việt Nam.
Của một họa sĩ Việt Nam.

Thưa quý vị, mưa lớn trong nhiều ngày qua.
Cộng với nước từ thượng nguồn đổ về.
Đã khiến cho hồ Giao Hét 1.
Xã Quảng Thành, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang đứng trước nguy cơ vỡ đê.
Đe dọa nghiêm trọng tới hàng trăm hộ dân sinh sống nơi đây.
Trước đó, trận mưa lớn đêm ngày 30 tháng 9.
Khiến nước hồ Gia Hoét 1 lên nhanh.
Đến ngày 1 tháng 10.
Nước xả mạnh qua miệng mương, xả tràn.
Khiến con mương này bị vỡ ở phần cuối miệng.
Nước xối dần tạo thành hàm ếch vào chân đê.
Đồng thời gây ngập úng một số nhà dân.
Đến trưa ngày 2 tháng 10.
Con đường trên mặt đê vẫn lưu thông bình thường.
Nhưng đến 15 giờ cùng ngày.
Khoảng 3 mét đoạn đê.
Nước xối đã thổi đứt gần hết.
Với áp lực nước trong hồ cao.
Nguy cơ vỡ nốt phần chân đê bên mép hồ đang rất lớn.
Hiện nước xối mạnh từ trên hồ xuống.
Đã chảy tràn qua mặt tuyến đường chính của xã Quảng Thành.
Và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phải bố trí lực lượng cấm các phương tiện lưu thông qua tuyến đường.
Để đảm bảo an toàn.

Nó chảy về đây đó thì hai cái họng xả nó thoát không kịp. Do vậy đó thì ngày hôm qua địa phương nó tập trung.
Chiều ngày 2 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đến hiện trường kiểm tra.
Và họp khẩn với các đơn vị cứu hộ đê.
Và huyện Châu Đức.
Các lực lượng chức năng cũng được yêu cầu túc trực.
Sẵn sàng giúp dân cứu tài sản.
nếu tình huống xấu xảy ra.
Qua đánh giá tình hình, nhận định của cơ quan chuyên môn.
Hiện vùng chịu nguy hiểm nếu vỡ đê hồ Gia Hoét 1.
Đã tăng từ 70 hectare lên 100 hectare.
Và số hộ dân cần di rời.
Tăng thêm 25 hộ dân.
Vì vậy huyện Châu Đức đã yêu cầu.
Các xã chịu ảnh hưởng khẩn trương.
Đến tận nhà vận động.
Và di rời hết 25 hộ dân này.
Thưa quý vị.
Chợ Ea Cao tại thôn 3.
Xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Được xây dựng từ năm 2000.
Nhưng gần như đã bị bỏ hoang.
Thế nhưng chính quyền địa phương.
Lại tiếp tục phê duyệt kế hoạch đầu tư.
Xây dựng chợ mới.
Tại Buôn Cao, xã Ea Cao.
Việc này đang khiến cho người dân địa phương.
Vô cùng bức xúc.
Cả khu chợ rộng lớn.
Lác đác vài người.
Nơi làm việc của ban quản lý chợ cửa khóa, dì xét.
Phía bên trong chợ.
Không một quầy hàng.
Chỉ lác đác vài gian hàng ở ngay lối đi lại.
Đây là khu chợ được xây dựng.
Với tổng kinh phí hơn 1 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn xã hội hóa.
Hiện nay, chợ chỉ có hơn 10 tiểu thương và buôn bán.
Điều đáng nói, một phần nguồn vốn.
Để xây chợ được huy động từ nhân dân.
Nhưng khi chợ hoàn thành.
Những người đóng góp xây chợ.
Lại không được hưởng lợi.
Mà còn phải gánh các khoản nợ đầu tư vào chợ.
Và ôm những gian hàng không người bán, người mua.
Kia rồi về rồi hình thành nên cái chợ. Nhưng mà như chú thấy là không nên không hình thành được. Nên các chú bây giờ chỉ họp dọc dọc đây có mấy cái quán thôi. Người rất là ít các bạn vì có người như của chú tiếp trong kia kìa. Ra đây là giờ chú là.
Nhờ ra đây này, vì có người đâu mà chú vào trong đó. Chú chỉ bán loanh quanh đấy cho nhìn.
Lọc dọc mấy cái cổng chợ thì dọc cái đường đi chính thôi, còn như chợ lồng là chả có ai.
Nguyên nhân của tình trạng trên.
Là do trên địa bàn xã Ea Cao.
Vẫn tồn tại khu chợ tạm ở khu vực thôn 1.
Hoạt động từ năm 1982 đến nay.
Hiện người dân vẫn duy trì hoạt động buôn bán.
Tại khu vực này.
Do vậy, chợ mới khang trang vẫn không thể đi vào hoạt động.
Theo các tiểu thương tại chợ thôn Ba.
Thời điểm năm 2010.
Ủy ban nhân dân xã Ea Cao.
Đã thỏa thuận với các tiểu thương.
Khi xây xong chợ tại thôn ba.
Sẽ xóa khu chợ tạm tại thôn 1.
Đưa hoạt động buôn bán của xã.
Về tập trung tại chợ thôn ba.
Vì vậy, nhiều tiểu thương đã đồng lòng.
Cùng chính quyền địa phương đầu tư xây dựng chợ.
Tuy nhiên, khi chợ tại thôn ba hoàn thành.
Ủy ban nhân dân xã Ea Cao.
Đã không cương quyết xóa bỏ chợ tạm tại thôn 1.
Trong khi khu chợ tiền tỷ.
Tại thôn ba không phát huy được công năng sử dụng.
Không đem lại hiệu quả.
Thì Ủy ban nhân dân xã Ea Cao.
lại tiếp tục đề xuất phương án xây dựng thêm chợ mới.
Tại khu vực Buôn Cao, xã Ea Cao.
Với tổng kinh phí dự kiến hơn 8 tỷ đồng. Việc trong này chúng tôi cũng vận động tất cả các hộ kinh doanh ở ngoài chợ cũ để vào trong này kinh doanh, nhưng mà người ta mua xong rồi người ta để đó, người ta bảo kinh doanh là coi người ta ở ngoài đó là người ta quen cái khách hàng mua bán rồi, cho nên bây giờ người ta vào trong này người ta không biết mua bán với ai. Còn cái sự lãng phí trong này thì người ta mua để đó, rồi sau này có thể là người ta không mua bán thì đến đời con hoặc là coi như người ta.
Chính quyền và các cơ quan chức năng.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Cần có những giải pháp phù hợp.
Để khắc phục lãng phí.
Và những bất cập tại khu chợ thôn ba.
Đồng thời xem xét lại phương án xây dựng khu chợ mới.
Tại Buôn Cao để tránh lãng phí.
Trong phần tin quốc tế.
Kiểm soát súng đạn vẫn là vấn đề nan giải của nước Mỹ.
Giải mã cơ chế của đồng hồ sinh học.
Đoạt giải Nobel Y học 2000.
Thưa quý vị, nước Mỹ đang bị chấn động.
Bởi vụ xả súng kinh hoàng nhất trong lịch sử.
Tại thành phố Las Vegas.
Tới nay đã có ít nhất là 58 người bị thiệt mạng.
Và hơn 500 người khác bị thương.
Và một lần nữa.
Vấn đề kiểm soát súng đạn lại được đưa ra tranh cãi.
Sau vụ xả súng tại Las Vegas.
Trong lễ tưởng niệm các nạn nhân.
Của vụ xả súng.
Tại Quốc hội Mỹ.
Các nghị sĩ Dân chủ đã giận dữ yêu cầu.
Cần phải thắt chặt hơn nữa.
Luật kiểm soát súng đạn.
Chúng ta không thể để sự việc này trở thành điều hiển nhiên.
Trong nước Mỹ.
Chúng ta không chỉ lắc đầu hay nhún vai.
Khi chứng kiến 30.000 người Mỹ.
Bị bắn giết kiểu này hết năm này qua năm khác.
Chúng ta cũng không thể ngồi nhìn.
Hàng trăm người thương vong.
Chỉ trong một đêm.
Chỉ vì họ đơn giản là muốn ra ngoài nghe nhạc.
Trong khi đó.
Các thành viên của Đảng Cộng hòa.
Chỉ giữ im lặng và cầu nguyện cho các nạn nhân.
Ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Thượng viện Mỹ đã bác bỏ.
Bốn biện pháp hạn chế súng đạn.
Như vậy, dự luật kiểm soát súng đạn của Mỹ.
Một lần nữa lại không được Quốc hội.
Do phe Cộng hòa kiểm soát thông qua.
Không dễ dàng để giới lập pháp Mỹ.
Tìm được tiếng nói chung.
Trong vấn đề kiểm soát súng đạn.
Do ảnh hưởng của các nhóm lợi ích.
Trong ngành công nghiệp súng đạn ở nước này.
Vẫn còn rất lớn.
Với doanh thu bán súng đạn lên tới 3,5 tỷ đô la một năm.
Trong khi đó, phát biểu.
Trong cuộc họp báo thường niên của Nhà Trắng.
Sau vụ xả súng tại Las Vegas.
Thư ký báo chí Sarah Sanders tuyên bố.
Hiện vẫn chưa phải là lúc.
Để khơi lại cuộc tranh luận.
Về kiểm soát súng đạn tại Mỹ.
Hiện tại không phải là thời điểm thích hợp.
Cho một cuộc tranh cãi chính trị.
Mà cần phải tập trung đoàn kết đất nước.
Tính đến nay.
Tại Mỹ đã xảy ra tổng cộng 400 vụ xả súng lớn.
Tại hơn 220 địa điểm.
Cướp đi sinh mạng của hơn 500 người.
Và làm hơn 1.300 người khác bị thương.
Như vậy trung bình mỗi ngày.
Ít nhất có một vụ xả súng diễn ra ở Mỹ.
Dân số Mỹ hiện ở mức khoảng 315 triệu người.
Song có tới hơn 310 triệu khẩu súng.
Đang được lưu hành trong xã hội.
Mà không được kiểm soát.
Việc dễ dàng sở hữu vũ khí cá nhân tại Mỹ.
Khiến súng đạn trở thành phương tiện phạm tội.
Của những phần tử cực đoan.
Các vụ xả súng liên tiếp trong năm qua.
Khiến dư luận tiếp tục đặt câu hỏi.
Về vai trò và trách nhiệm của giới chức.
Và các nhà lập pháp Mỹ.
Trong việc kiểm soát súng đạn.
Chính quyền Trung ương Tây Ban Nha tuyên bố.
Có thể dùng quyền lực hiến pháp.
Để đình chỉ quyền tự trị của vùng Catalonia.
Nếu chính quyền của khu vực này.
Tự ý tuyên bố độc lập.
Sau cuộc trưng cầu ý dân.
Vào hôm 1 tháng 10 vừa qua.
Bộ trưởng Tư pháp Tây Ban Nha.
Rafael Catala cho biết.
Theo điều 155 của Hiến pháp Tây Ban Nha.
Madrid có thể đình chỉ.
Quyền tự trị của vùng Catalonia.
Và trong trường hợp xấu nhất.
Chính quyền có thể áp dụng biện pháp mạnh.
Liên quan đến cuộc bạo động xảy ra.
Giữa người dân Catalonia.
Và cảnh sát hôm 1 tháng 10.
Đã khiến gần 900 người bị thương.
Cảnh sát đã triển khai lực lượng bổ sung đến Catalonia.
Thủ tướng Tây Ban Nha Mario Rajoy.
Cũng đã có cuộc gặp với thủ lĩnh.
Đảng Xã hội đối lập Pedro Sánchez.
Để điều phối các bước đi tiếp theo.
Của chính quyền trung ương Tây Ban Nha.
Liên quan đến tình hình tại Catalonia.
Tây Ban Nha hiện đối mặt.
Với cuộc khủng hoảng hiến pháp tồi tệ nhất.
Trong nhiều thập kỷ.
Thậm chí tình hình tới đây có thể xấu hơn nữa.
Nếu Hội đồng lập pháp Catalonia.
Đơn phương tuyên bố độc lập.
Thủ tướng Palestine Rami Hamdallah.
Vừa đến dải Gaza.
Bắt đầu chuyến thăm đầu tiên tới khu vực này.
Kể từ năm hai nghìn.
Nhằm hoan nghênh động thái hòa giải.
Giữa các phe nhóm Palestine.
Tháp tùng Thủ tướng Rami Hamdallah.
Trong chuyến thăm là hàng chục bộ trưởng.
Và quan chức chính quyền Palestine.
Đây được xem như bước đi đáng kể đầu tiên.
Trong quá trình chuyển giao quyền lực.
Từ tay phong trào Hồi giáo Hamas.
Sang chính quyền Palestine.
Phát biểu khi đến Gaza.
Thủ tướng Rami Hamdallah.
Khẳng định tầm quan trọng của việc hòa giải.
Giữa các phe đối địch.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò của tính thống nhất.
Giữa hai bên bờ Tây và dải Gaza.
Sau cuộc xung đột bùng phát giữa hai phe.
Hồi năm 2007.
Hamas đã kiểm soát giải Gaza.
Trong khi Fatah đứng đầu.
Chính quyền hoạt động ở bờ Tây.
Nhiều nỗ lực hòa giải giữa hai phong trào.
Chính trị chủ chốt của Palestine đã thất bại.
Kể từ tháng 3 năm hai nghìn.
Ai Cập đã đứng ra làm trung gian.
Đàm phán hòa giải giữa hai phái Palestine.
Theo công bố của Viện Hàn lâm.
Khoa học Hoàng gia Thụy Điển.
Giải Nobel Y học 2000.
Đã thuộc về ba nhà khoa học người Mỹ.
Với những phát hiện về cơ chế phân tử.
Kiểm soát nhịp sinh học.
Hay còn gọi là đồng hồ sinh học của cơ thể.
cơ chế phân tử
Những phát hiện trong công trình nghiên cứu.
Của ba nhà khoa học người Mỹ.
Michael Robarts và Michael Young.
Đã giúp giải thích cách thức.
Các loài động thực vật và con người.
Có thể thích nghi nhịp sinh học của mình.
Từ đó phù hợp với sự tiến hóa của trái đất.
Bằng cách sử dụng ruồi giấm.
Làm mô hình cá thể để nghiên cứu.
Ba nhà khoa học nói trên.
Đã tách biệt được một loại gen.
Kiểm soát nhịp sinh học hàng ngày.
Gen này mã hóa một loại protein.
Sản sinh trong tế bào vào.
Ban đêm, xong lại bị phân hủy vào ban ngày.
Sau đó họ xác định được.
Các thành phần protein.
Bổ sung của bộ máy này.
Từ đó cho thấy cơ chế kiểm soát sự vận hành.
Của đồng hồ sinh học ngay bên trong tế bào.
Kết quả nghiên cứu cho thấy.
Đồng hồ sinh học vận hành.
Theo cùng một nguyên tắc trong tế bào.
Của các sinh vật đa bào.
Bao gồm con người.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.